Cách đây 71 năm, ngày 19 tháng 8 năm 1945, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cả dân tộc Việt Nam triệu người như một, nhất tề vùng lên tiến hành cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 thắng lợi.
Đập tan ách thống trị của thực dân phong kiến, giành chính quyền về tay nhân dân.
Và ngay trong ngày 19 tháng 8 năm 1945 đã đi vào lịch sử vẻ vang của dân tộc Việt Nam như một mốc đánh dấu.
Một kỷ nguyên mới ra đời.
Cách mạng tháng 8 thành công, nhà nước dân chủ công nông đầu tiên ở Đông Nam Á được thành lập.
Mở ra một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945 dẫn tới việc khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Có ý nghĩa lịch sử to lớn đối với dân tộc ta và có ý nghĩa quốc tế sâu sắc.
Sau thành công của Cách mạng tháng 8, ngày 2 tháng 9 năm 1945.
Tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội lịch sử, trước cuộc meeting của gần 1 triệu đồng bào.
Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt Chính phủ lâm thời trịnh trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Tuyên bố trước quốc dân và thế giới.
Nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời, nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đưa nước ta từ một nước thuộc địa nửa phong kiến trở thành một nước độc lập, tự do, dân chủ.
Cùng với thắng lợi của Cách mạng tháng 8, sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nhà nước dân chủ nhân dân đầu tiên ở Đông Nam Á, là một đóng góp có ý nghĩa lịch sử của dân tộc Việt Nam.
Vào việc mở ra một thời đại thắng lợi của độc lập dân tộc, của phong trào giải phóng dân tộc trên toàn thế giới.
Vận dụng bài học của Cách mạng tháng 8, chúng ta cần tranh thủ những điều kiện và thời cơ thuận lợi trong nước cũng như quốc tế.
Phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, truyền thống yêu nước và cách mạng.
Ý chí tự lực tự cường, đẩy mạnh phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, khơi dậy lòng tự tin dân tộc.
Thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới. 71.
Năm qua, Đảng luôn đặt nhiệm vụ xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân, do dân và vì dân lên hàng đầu.
Điều đó được khẳng định qua những thành tựu to lớn của hơn 30 năm thực hiện đường lối đổi mới.
Đã làm cho thế và lực của nước ta ngày càng lớn mạnh.
Cơ sở vật chất kỹ thuật của nền kinh tế được tăng cường, môi trường hòa bình hợp tác đa phương hóa được mở rộng ổn định.
Đó là cơ hội lớn để chúng ta tạo ra những bước phát triển mới trong việc hội nhập kinh tế quốc tế.
Đưa nước ta đứng ngang với các nước trên thế giới.
Thưa quý vị, chúng ta đang sống trong những ngày kỷ niệm 71 năm ngày Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tại thủ đô Hà Nội, nơi khởi nguồn của Cách mạng tháng 8 hiện nay vẫn lưu giữ những di tích cách mạng.
Đó là những địa chỉ đỏ góp phần làm nên một chiến thắng lịch sử của dân tộc ta.
Vâng, có người biết về những di tích đó, có người thì chưa.
Có người đã từng lưu giữ những hình ảnh của mình tại những di tích đó, nhưng có những người có lẽ chỉ đi qua.
Và để hiểu hơn về lịch sử cách mạng tháng 8 gắn liền với những di tích lịch sử.
Thì ngày hôm nay chúng tôi sẽ đưa đến các bạn những câu chuyện diễn ra tại các địa chỉ đỏ vào mùa thu năm 1975, cách đây đúng 71 năm.
Hà Nội, mảnh đất nghìn năm văn hiến.
Trong suốt chiều dài lịch sử đó, những câu chuyện gắn liền với những di tích đặc biệt về cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945 vẫn còn vang vọng mãi.
Di tích cách mạng nhà số 101 Trần Hưng Đạo là điểm di tích đầu tiên quan trọng trong chuỗi những di tích cách mạng tháng 8 tại Hà Nội.
Ngôi nhà 101 Trần Hưng Đạo là một trong những di tích sống hiện vẫn còn lưu giữ sau 71 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Và đây chính là nơi Ủy ban khởi nghĩa họp lập kế hoạch tổ chức tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8 năm 1945.
Hiện, trước ngôi nhà vẫn lưu giữ tấm biển đá hình chữ nhật ghi rõ nơi đây là trụ sở Ủy ban Quân sự Cách mạng Hà Nội, hay còn gọi là Ủy ban Khởi nghĩa.
Vào sáng ngày 16 tháng 8 năm 1945, phiên họp đầu tiên của Ủy ban Quân sự Cách mạng Hà Nội đã họp tại số nhà 101 đại lộ Gambetta.
Này là số nhà 101 Trần Hưng Đạo do đồng chí Nguyễn Khang chủ trì.
Dựa vào bản chỉ thị ngày 12 tháng 3 năm 1945 của Trung ương và chỉ thị của Xứ ủy, Ủy ban Cách mạng Hà Nội đã đề ra những chỉ thị, chủ trương đúng đắn.
Để lãnh đạo cuộc khởi nghĩa giành chính quyền ở Hà Nội.
Ngay sau khi có đường lối đấu tranh, quân và dân ta đã chớp lấy thời cơ, cấp tốc khởi nghĩa và tìm cách đối phó với quân Nhật ở Hà Nội.
Tại đây, cách đây đúng 71 năm vào ngày 19 tháng 8 năm 1945 đã diễn ra một cuộc meeting lớn do Mặt trận Việt Minh thành phố tổ chức.
Và đã biến thành một cuộc biểu dương lực lượng và hoạt động vũ trang cấp chính quyền mở đầu cho cuộc tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8 năm 1945 trong cả nước.
Hàng chục vạn người dân ở Hà Nội và các tỉnh theo các ngả đường tiến về quảng trường.
Một cuộc meeting lớn chưa từng có của quần chúng cách mạng được sự bảo vệ của thanh niên tự vệ của tổ chức Việt Minh Hoàng Diệu Hà Nội đã diễn ra.
Đại diện Việt Minh tuyên bố tổng khởi nghĩa. Tinh thần đoàn kết đấu tranh của quân và dân ta đã làm thay đổi nhanh chóng cục diện chính quyền tại Hà Nội, làm tiền đề cho cuộc đấu tranh tổng khởi nghĩa trên cả nước.
Mở đầu cuộc khởi nghĩa cách mạng tháng 8 năm 1945, lực lượng quân Việt Minh đã chọn phủ Khâm Sai Bắc Kỳ hay còn gọi là Bắc Bộ Phủ là điểm đánh chiếm đầu tiên. Đây là cơ quan đầu não của chính phủ Trần Trọng Kim lúc bấy giờ.
Trước tinh thần của nhân dân Hà Nội, lính bảo vệ phủ đã hạ vũ khí mà không có bất kỳ hành động kháng cự nào.
Ta nhanh chóng làm chủ toàn bộ cơ quan đầu não của chính phủ của địch.
Và cũng tại trụ sở Bắc Bộ Phủ.
vào sáng ngày hai mươi tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
vào sáng ngày hai mươi tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Ủy ban Nhân dân Cách mạng Bắc Bộ chính thức ra mắt.
Thắng lợi quan trọng tại Bắc Bộ Phủ đã làm tan vỡ hệ thống chính quyền thân Nhật toàn vùng.
Cùng thời gian đó, Ủy ban khởi nghĩa đã tiến hành đánh chiếm các cơ quan quan trọng như Sở Mật thám, Sở Bưu điện, Trại Bảo An ninh.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945, sau khi Ủy ban khởi nghĩa phát đi lời hiệu triệu đồng bào đứng lên cướp chính quyền từ tay phát xít Nhật.
Trại báo An Binh trên phố Hàng Bài được coi là một trong những mục tiêu quan trọng.
Cần phải được chiếm lĩnh và bằng các phương pháp đấu tranh.
Trại Bảo An Binh đã hoàn toàn do ta làm chủ và mở ra một điều kiện mới cho Cách mạng tháng 8 thành công.
Sau khi tiếp nhận đề nghị của Ủy ban khởi nghĩa, Nhật đã đồng ý xuất quân.
Vậy là ngay trong ngày 19 tháng 8 năm 1945, cách mạng đã hoàn toàn thắng lợi ở Hà Nội.
Tạo động lực để quân dân miền Trung, miền Nam đứng lên khởi nghĩa.
Làm nên một cuộc tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8 vang dội trong lịch sử.
Sau 71 năm, câu chuyện về ngôi nhà số 101 Trần Hưng Đạo, về quảng trường Cách mạng tháng 8.
Hay chiếc cổng trại Bảo An Binh cổ kính hiện lên như tất cả sự trân trọng lịch sử của thế hệ mai sau.
Gửi đến những con người lịch sử cách đây 71 năm.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thật vinh dự ngày hôm nay cũng là ngày kỷ niệm 71 năm.
Truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945 cũng cùng với việc thiết lập chính quyền cách mạng trong cả nước.
Các tổ chức đầu tiên của Công an Nhân dân được thành lập ở cả ba miền.
Sở Liêm phóng ở Bắc Bộ, Sở Trinh sát ở Trung Bộ, Quốc gia tự vệ cuộc ở Nam Bộ.
Và ngày 19 tháng 8 được Đảng và Nhà nước quyết định là ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Trải qua 71 năm được Đảng và Bác Hồ dày công giáo dục rèn luyện, sự đùm bọc ủng hộ của nhân dân.
Công an nhân dân Việt Nam dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, khó khăn đến mấy, gian khổ bao nhiêu.
Cũng một lòng một dạ, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc và nhân dân, với Đảng và nhà nước.
Luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tiếp tục lập nhiều chiến công, góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thực hiện thành công mục tiêu xây dựng nước Việt Nam dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tại Hà Nội.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã tổ chức chương trình giao lưu tác giả, tác phẩm về đề tài an ninh trật tự.
Và hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhân dịp kỷ niệm 71 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Đề tài an ninh trật tự và hình tượng người chiến sĩ công an.
Là một trong những mảng đề tài thu hút được sự quan tâm của nhiều cây bút và bạn đọc.
Tại buổi giao lưu với gần 500 sinh viên các trường Công an Nhân dân.
Nhà văn Nguyễn Hồng Thái.
Tiến sĩ Nguyễn Mạnh Hùng.
Và nhà thơ Bình Nguyên Trang.
Đã có những chia sẻ xoay quanh vấn đề văn hóa đọc.
Và hình ảnh người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam trong các tác phẩm văn học.
Tôi vốn là một cái chiến sĩ trinh sát an ninh.
Thì viết văn cũng là một cái niềm say mê thôi.
Chứ không có ý định trở thành nhà văn.
Thế nhưng mà tôi cảm thấy thế là thế này.
Mình quý những cái đồng đội của mình.
Mình quý những cái hy sinh, những vất vả của họ.
Mà mình lại sống đúng cái nghề của mình.
Mình cũng vất vả như đồng đội của mình.
Mình cảm được cái sự vất vả đấy là nó có thật.
Thì mình viết về đó.
Điều thứ hai nữa là người.
Hình tượng người chiến sĩ công an trong tác phẩm của tôi.
Thường là rất là thực.
Rất là thật, sống cuộc sống thật.
Ngôn ngữ thật.
Và hoàn cảnh thật.
Không bị thi vị hóa.
Cũng không bị gồng mình hóa lên.
Cũng trong khuôn khổ buổi giao lưu.
Nhà xuất bản Công an Nhân dân đã giới thiệu ba tác phẩm.
Nhà văn Công an Nhân dân, tác giả và tác phẩm.
Đối mặt và tôi tự hào là.
Người Việt Nam.
Điểm đặc biệt trong những tác phẩm này.
Là hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Được khắc họa ấn tượng, phong phú.
Đa dạng nhưng cũng dung dị.
Đời thường, mang hơi thở.
Sống động của cuộc sống.
Mỗi tác phẩm đều phản ánh đậm nét.
Quá trình xây dựng, chiến đấu, trưởng thành.
Cùng với những chiến công to lớn.
Và hy sinh thầm lặng.
Của những người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi khi chuẩn bị bắt đầu thi.
Vào những trường Công an Nhân dân.
Thì đọc sách thì cũng một phần.
Và cũng chỉ đọc sách.
Về những chương trình mình học.
Khi hôm nay.
Qua buổi giao lưu.
Thì chúng tôi sẽ.
Tiếp thu được thêm nhiều các loại sách.
Khác, sách mới.
Thì mình có thể tìm hiểu đọc.
Và để trau dồi những kiến thức cho mình.
Ban tổ chức hy vọng.
Hoạt động này sẽ đẩy mạnh phát triển.
Phong trào đọc sách trong sinh viên.
Các trường, học viện Công an Nhân dân.
Giúp thế hệ trẻ nâng cao tầm.
Tri thức, bồi dưỡng tâm hồn.
Phục vụ tốt cho công tác, học tập.
Góp phần hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ mà Đảng, ngành.
Và nhân dân giao phó.
Trong những ngày tháng 8 lịch sử này.
Chúng ta lại nhớ về.
Và càng biết ơn những hy sinh.
Của những anh hùng liệt sĩ công an nhân dân.
Đã dành cả tuổi xuân của mình.
Cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Những hy sinh lớn lao ấy.
Thật không có gì sánh được.
Vâng, và cách đây 48 năm.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Tại căn cứ Ban An ninh tỉnh Tây Ninh.
Nay là Công an tỉnh Tây Ninh.
Ở rừng Bầu Rong, ấp Long Thịnh.
Xã Long Khánh, huyện Bến Cầu.
Vào ngày 26 tháng 6 năm 1968.
Trong khi diễn ra hội nghị.
Sơ kết 6 tháng của ngành.
Thì máy bay B-52 của Mỹ.
Ném bom tàn phá khu căn cứ.
Là 10 đồng chí là lãnh đạo chủ chốt.
Của tỉnh Tây Ninh, Ban An ninh tỉnh Tây Ninh.
Và Ban An ninh huyện Bến Cầu.
Hy sinh và sự hy sinh của các anh.
Là một tổn thất to lớn.
Của cách mạng lúc bấy giờ.
Trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Ban An ninh Tây Ninh xây dựng.
Nhiều căn cứ trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có rừng Bầu Rong.
Khu căn cứ này giữ một vị trí.
Quan trọng trên địa bàn huyện Bến Cầu.
Nên kẻ địch luôn tìm cách.
Đánh phá, tiêu diệt.
Lực lượng an ninh căn cứ dựa vào dân.
Đánh trả quyết liệt.
Bẻ gãy nhiều trận càn của địch.
Gây cho chúng nhiều tổn thất nặng nề.
Trong trận bom ác liệt.
Vào ngày 26 tháng 6.
Cán bộ cốt cán của tỉnh Tây Ninh.
Đã hy sinh anh dũng.
Chuyển ra từ cái thế là chiến tranh mà.
Đặc biệt nó xăng cục bộ.
Cho nên nó sử dụng quân.
Tàu chiến rồi máy bay nó đánh ác liệt.
Trong đó có căn cứ Bờ Lờ của tỉnh.
Là nó đánh xuống một tháng Tết á.
Chỉ có nghỉ có một ngày.
Là 30 hay mùng 1 vậy thôi.
Tức là ban ngày.
Thì máy bay nó đánh liên tục.
Thì bắt đầu bơm chậm á, nó nổ.
Rồi là hết bom chậm rồi pháo.
Đấy, mà coi như suốt luôn.
Không lúc nào mà ngớt tiếng.
Rầm rầm ở căn cứ hết.
Ngày 26 tháng 6.
Đã trở thành ngày định mệnh.
Ngày mà sự mất mát.
Không thể đong đếm.
Bởi đây là khối óc, là bộ chỉ huy.
Của lực lượng an ninh Tây Ninh.
Các anh là những người con kiên trung.
Của lực lượng công an nhân dân.
Đã anh dũng hy sinh.
Khi sự nghiệp giải phóng đất nước.
Còn giang dở.
Có trái bom ngay cái hầm.
Ngay cái hầm của đồng chí trưởng ban.
Là chú Sáu Hủ.
Thì chú Sáu Hủ.
Ổng trưởng ban nhưng mà nó.
Ổng chỉ còn được cái ngón tay.
Vì sao biết ông ngón tay?
Thì đặc biệt ở cơ quan.
Ổng có cái ngón tay là ổng đeo cái khâu hai chỉ.
Thì lộm được cái ngón tay đó.
Có khâu hai chỉ mới biết ổng.
Thì những người hy sinh trong đó.
Là gồm có chú Sáu Hủ.
Ông mất tan xác đó nha.
Rồi chú Tư Nguyên.
Chú Bảy nghe.
Chú Tư Quách.
Khu Sóc Sơn.
Là còn xác.
Anh gặp là lính vệ binh của chú Sáu Hủ.
Tôi và phó ban tuyên giáo.
Tỉnh ủy là còn xã.
Còn nói chung thì tan xác hết.
Các chiến sĩ.
Nguyễn Đình Hòe.
Tức Tư Quách.
Quê Can Lộc, Hà Tĩnh.
Phó ban Tỉnh ủy Tây Ninh.
Nguyễn Văn Vạn.
Tức Hai Hòa.
Quê Trảng Bàng.
Phó Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Tây Ninh.
Lê Văn Trà.
Tức Sáu Hữu.
Quê Hóc Môn.
Sài Gòn, Gia Định, trưởng ban an ninh Tây Ninh. Trần Sơn Thủy.
Tức 7B.
Quê Tân Biên, Tây Ninh.
Ủy viên Ban An ninh huyện Châu Thành.
Phan Văn Thu.
Tức Sáu Sơn.
Quê Thăng Bình, Quảng Nam.
Trưởng ban bảo vệ chính trị, Ban an ninh tỉnh Tây Ninh.
Tạ Văn Đẹt.
Tức Tư Nguyên.
Quê Quảng Trị.
Phó Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Ban An ninh tỉnh Tây Ninh.
Phạm Văn Xưa.
Tức Năm Nù.
Quê Trảng Bàng.
Cho truyền thống kiên cường.
Của lực lượng an ninh Việt Nam.
Anh hùng. Những chiến công của các anh.
Cũng như của các liệt sĩ.
Đều vì Tổ quốc.
Và chính những hy sinh đó.
Đã bồi đắp cho tâm hồn những người dân Việt Nam.
Một lòng yêu nước nồng nàn.
Là bài học cho bao thế hệ hôm nay.
Và mai sau nữa phải biết trân quý lịch sử và sống sao cho đúng với trách nhiệm của một công dân Việt Nam, đất nước.
Kiên cường, anh dũng.
Tiếp tục thông tin về cơn bão số 3.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Trong 3 giờ vừa qua, bão số 3 di chuyển theo hướng Tây.
Tốc độ 15 km trên giờ.
Do ảnh hưởng của bão, ở Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ở Cô Tô, Cửa Ông, Quảng Ninh có gió giật mạnh cấp 10.
Các nơi khác ở ven biển Bắc Bộ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 8.
Hồi 4 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 19 tháng 8.
Vị trí tâm bão số 3 ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Cách bờ biển Hải Phòng, Ninh Bình khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9.
Từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 10, cấp 12.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh Hải Phòng, Ninh Bình.
Và tiếp tục ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đến 16 h ngày hôm nay, ngày 19 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,4 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên đất liền các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và phía Bắc Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10, cấp 12. Ở các.
Tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình và phía Bắc Thanh Hóa.
Tiếp tục có gió mạnh cấp 8, cấp 10.
giật cấp mười một mười ba
Các nơi khác thuộc vùng đồng bằng, Trung du Bắc Bộ và Nghệ An, Hà Tĩnh.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 10.
Vùng ven biển từ Nam Quảng Ninh đến Nam Định.
Có nước dâng do bão kết hợp với thủy triều dâng cao từ 3 đến 4 mét.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo.
Bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đi sâu vào đất liền.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực Thượng Lào.
Để chủ động ứng phó với các tình huống của bão và mưa lũ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão gây ra.
Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an đã có công điện số 08.
Yêu cầu Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy các đơn vị địa phương.
Khẩn trương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc công điện số 1478 cdttg.
Ngày 18 tháng 8 năm 2016 của Thủ tướng Chính phủ.
Công điện số 19 CDTVK ngày 16 tháng 8 năm 2000.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
công điện số bảy cdbcabcd ngày mười năm tháng tám năm hai nghìn mười sáu
của ban chỉ đạo trung ương về phòng chống thiên tai
Của Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Và chỉ đạo của chính quyền địa phương về công tác ứng phó với bão, mưa lũ, sạt lở đất.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ sau bão.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động ứng phó.
Triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn trụ sở cơ quan, doanh trại, trại tạm giam, nhà tạm giữ.
Trường giáo dưỡng, các mục tiêu kinh tế chính trị trọng điểm.
Do lực lượng công an canh gác bảo vệ.
Chủ động triển khai phương án bảo vệ an toàn hồ sơ, tài liệu, phương tiện, trang thiết bị làm việc.
Cột thu phát sóng của công an các đơn vị địa phương để tránh thiệt hại do bão, mưa lũ gây ra.
Tạm hoãn các cuộc họp, hội nghị chưa thật cần thiết để tập trung ứng phó với bão.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện phối hợp cùng cơ quan chức năng tại địa bàn.
Triển khai phương án sơ tán nhân dân tại các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, sạt lở bờ sông, suối.
Khu vực hầm lò khai thác khoáng sản và công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát giao thông.
Tại các khu vực ngầm, đường bị ngập, đò ngang đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Duy trì lực lượng, phương tiện, sẵn sàng tham gia ứng phó, chi viện khi có yêu cầu.
Bốn. Đối với công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, phối hợp với các đơn vị chức năng tổ chức bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Tại nơi neo đậu, tránh trú của tàu thuyền.
Kiên quyết không để người dân nào còn ở lại trên các phương tiện, tròi canh, lồng bè, nơi nuôi trồng thủy sản khi bão đổ bộ.
Thực hiện nghiêm túc lệnh cấm biển của Chủ tịch Ủy ban tỉnh, thành phố vùng ảnh hưởng của bão.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo hàng ngày trước, trong và sau bão.
Về Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Giao Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật chủ trì thành lập đoàn công tác đi kiểm tra, đôn đốc, chỉ đạo công tác ứng phó với bão số 3 tại hai tỉnh Nam Định, Thái Bình.
Từ 18 h chiều ngày hôm qua, ngày 18 tháng 8, tại tỉnh Nam Định đã có mưa to và gió giật mạnh.
Từ thực tiễn kinh nghiệm của cơn bão số 1, bão số 3 này, Công an tỉnh Nam Định đã triển khai kế hoạch phòng chống từ rất sớm.
Bởi theo dự báo, tỉnh Nam Định chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão số 3 vào lúc triều cường, đe dọa đến an toàn của hệ thống đê biển của tỉnh, nguy cơ thiệt hại rất lớn.